Năm nay, giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 38 tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2019.
Do báo Nhân dân và Tổng cục Thể dục Thể thao, Liên đoàn bóng bàn Việt Nam và Sở Văn hóa và Thể thao Tp Hcm phối hợp tổ chức.
Sẽ được diễn ra từ ngày 12 đến ngày 19 tháng 7.
Với bề dày truyền thống và tính chuyên nghiệp được phát huy, giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 38 năm 2000.
Tiếp tục có những đổi mới trong công tác tổ chức, thu hút những tay vợt chủ lực, 175 vận động viên của 18 đoàn bóng bàn mạnh.
Đến từ các tỉnh thành phố. Giải đấu góp phần nâng cao trình độ chuyên môn và tuyển chọn vận động viên cho đội tuyển quốc gia.
Dự các giải quốc tế trong năm 2020 và SEA Games 31, góp phần phát triển phong trào bóng bàn rộng khắp trong cả nước.
Khẳng định tài năng trên đấu trường khu vực và quốc tế.